Khái niệm sự cân bằng trong con đường trung đạo của Phật giáo đang ngày càng khẳng định giá trị. Hãy tìm ra con đường trung dung để tránh cho thế giới khỏi sự hỗn loạn.
Thông điệp của Đức Phật đã nhấn mạnh sự cân bằng con người và thiên nhiên, vật chất và tinh thần, công việc hàng ngày và tương lai.
Phật giáo không ủng hộ tham sân si vì điều này là nguyên nhân gây ra khủng hoảng thế giới.
Đại lễ Phật đản Vê Sắc là dịp để mỗi người nhìn lại bản thân, kiến tạo hòa bình, tránh xa xung đột.
Phật giáo giúp con người vượt qua hận thù, bớt đi nhiều nước mắt, giúp áp dụng nguyên lý sự hòa hợp.
Để đạt được điều tốt đẹp hơn. Việc áp dụng các giá trị của Đức Phật dạy như thiện tâm, từ bi, buông xả, biết ơn, chính trực, ngay thẳng.
Thì thế giới sẽ tránh được bạo lực xung đột suy thoái.
Theo tôi, chủ đề của Đại lễ Phật đản Vesak 2019 là chủ đề mang tính chất thời sự hiện nay.
Như các bạn biết đấy, trong thế giới hiện đại, chúng ta đang phải đối mặt với nhiều thách thức như biến đổi khí hậu, xung đột vũ trang.
Chính vì vậy chúng ta cần phải xây dựng một xã hội tốt đẹp cho thế hệ trẻ. Riêng.
Đối với đất nước chúng tôi, sự phồn thịnh của đất nước được đo bằng chỉ số hạnh phúc của người dân.
Chủ đề năm nay rất phù hợp với sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Những triết lý của đạo Phật dạy con người phải làm sao ứng xử tốt với nhau, từ bi hỷ xả.
Để xây dựng một xã hội tốt đẹp và sự gắn kết giữa các quốc gia với nhau.
Phật giáo thông qua cơ chế toàn cầu sẽ đưa ra những vấn đề chọn lọc, giải quyết được bài toán thực tiễn trong đời sống của xã hội loài người.
Bằng tinh thần nhập thế của Phật giáo.
Qua giáo lý Bát Chính Đạo là hướng chúng sinh đến một cuộc sống an lạc hạnh phúc, không tham sân si, cùng giáo lý duyên khởi.
Và như vậy thì cũng góp phần xây dựng một xã hội thịnh vượng, gắn kết cộng đồng và hòa hợp dân tộc.
Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 39 năm 2019 về tổ chức và hoạt động của Quỹ phát triển doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cơ hội tiếp cận lãi suất ưu đãi cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Theo Nghị định doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Khởi nghiệp sáng tạo, doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia cụm liên kết ngành, chuỗi giá trị phải có dự án, phương án sản xuất.
Kinh doanh khả thi, đảm bảo nguồn vốn chủ sở hữu tối thiểu 20% tổng vốn đầu tư của dự án.
Đáp ứng các quy định về bảo đảm tiền vay theo quy định của pháp luật.
Lãi suất cho vay trực tiếp bằng 80% mức lãi thấp nhất lãi suất cho vay thương mại.
Mức thấp nhất của lãi suất cho vay thương mại được xác định trên cơ sở so sánh lãi suất cho vay của bốn ngân hàng thương mại có vốn nhà nước.
Và có tổng tài sản lớn nhất tại thời điểm xác định lãi suất cho vay của quỹ.
Nghị định quy định cho vay tối đa không quá 80% tổng mức vốn đầu tư của từng dự án, phương án sản xuất kinh doanh.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 tới đây.
Tính đến hết tháng 12 năm 2018, Phòng Công nghiệp và Thương mại Việt Nam VCCI đã nhận được 110 thư yêu cầu.
Thẩm tra lại gần 300 bộ chứng nhận xuất xứ hàng hóa với nhiều loại hàng hóa.
Và trong đó chủ yếu là thị trường EU chiếm tới 90%.
Theo Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam thuộc VCCI, thời gian gần đây các khiếu nại từ thị trường xuất khẩu.
đối với xuất xứ hàng hóa của Việt Nam liên tục gia tăng.
Cụ thể đến hết tháng 12 năm 2018, VCCI đã nhận được 110 thư yêu cầu thẩm tra lại 287 bộ chứng nhận xuất xứ hàng hóa.
Với nhiều loại hàng hóa.
Như lốp xe, đinh vít, quần áo, gạch men, tôm, thực phẩm, găng tay, da dày.
Trong đó thị trường EU chiếm 90%, còn lại 10% là các thị trường khác, chủ yếu là Đài Loan, Ấn Độ, Iraq.
Nguyên nhân chủ yếu là do các đối tác nhập khẩu nghi ngờ có việc gian lận xuất xứ hàng hóa.
Thông qua hình thức làm giả chữ ký của tổ chức cấp phát co.
Theo quy định pháp luật Việt Nam đối với hàng chuyển tải bất hợp pháp, hàng không đủ tiêu chuẩn về xuất xứ Việt Nam.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán thẻ ở trên thế giới đang ngày càng phát triển.
Tuy nhiên tại Việt Nam, theo số liệu của Ngân hàng Thế giới năm 2018.
Việt Nam có lượng giao dịch phi tiền mặt thấp nhất trong khu vực Đông Nam Á với mức là 4,9%.
Con số đó thì phần nào nói lên sự ưa chuộng tiền mặt ở nước ta.
Và điều đó thì cũng thể hiện qua sự nở rộ của một loại hình dịch vụ có tên gọi là rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chỉ cần lên trang Google gõ từ khóa rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chỉ trong vòng 0,5 giây, công cụ tìm kiếm đã cho chúng ta hơn 3 triệu kết quả.
Một loạt các dịch vụ được quảng cáo là rút tiền từ thẻ tín dụng với lãi suất rất thấp, chỉ một.
Rất nhiều người đã từng gặp các quảng cáo mời chào sử dụng dịch vụ này.
Thực ra đây đúng là đây là cái dịch vụ hiện nay đang nở rộ ở bên ngoài.
Tôi thì tôi chưa tham gia cái việc này, mặc dù tôi có thẻ visa.
Rút ATM thì sẽ đắt hơn, thì đâu đó khoảng 4%.
Còn nếu mà rút thẻ những cái dịch vụ đấy.
Thì đâu đó khoảng tầm 1 đến 1,5%, có nơi thì 2%.
Đại loại là nó cũng có những cái lợi thế nhất định.
Thì những cái đơn vị làm cái cung cấp cái dịch vụ quẹt thẻ để rút tiền ấy, thì họ mới tồn tại được.
Thẻ tín dụng Visa, Mastercard là những công cụ được các ngân hàng và các tổ chức trung gian thanh toán phát hành.
Để phục vụ mục đích thanh toán không dùng tiền mặt.
Chính vì mục đích thanh toán không dùng tiền mặt.
Nên chi phí để có thể rút tiền mặt từ các thẻ này tại cây ATM thường sẽ rất cao.
Thường là từ 4 đến.
Với các dịch vụ rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Theo các chuyên gia giải thích, về bản chất các công ty này giống như một cửa hàng.
Khách hàng thay vì khi vào quẹt thẻ để nhận lại được hàng hóa dịch vụ.
Thì sẽ nhận lại một khoản tiền mặt.
Chi phí để cho dịch vụ này diễn ra sẽ là khoảng 1,1.
Theo các chuyên gia, hoạt động này có thể coi là lợi dụng việc mua bán hàng hóa khống để rút tiền.
Đối với thẻ tín dụng hoặc một số loại thẻ thì pháp luật là nghiêm cấm, hạn chế cái việc rút.
Đặc biệt là rút tiền thông qua cái giao dịch mua bán hàng hóa dịch vụ khống.
Tức là nó không thể hiện được đúng cái chức năng của thanh toán.
Thậm chí nó còn liên quan đến cái quản lý hàng hóa cũng như là cái việc nộp thuế.
Thẻ tín dụng là loại thẻ mà chúng ta có thể quẹt để mua hàng.
Khi không có tiền trong tài khoản, không có tiền mặt trong ví.
Và rõ ràng nếu cứ cố tình muốn rút tiền mặt từ thẻ tín dụng.
Chúng ta cũng đang tiếp tay cho những dịch vụ vi phạm pháp luật này có đất hoạt động.
Trưa ngày 12 tháng 5.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Nam, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Long An.
Vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển khoảng 64 kg ma túy và heroin.
Từ Campuchia về Việt Nam để tiêu thụ.
Các đơn vị chức năng phát hiện đối tượng điều khiển xe Toyota.
Lưu thông trên đường tỉnh lộ 831 theo hướng từ huyện Vĩnh Hưng.
Về thị xã Kiến Tường có nhiều dấu hiệu tình nghi.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 57 túi đựng chất nghi là.
Ma túy đá và 20 bánh nghi là heroin, tổng trọng lượng khoảng 64 kg.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng tên là Trương Quốc Cường.
Sinh năm 1978, cư trú tại xã Khánh Hưng, Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Đang vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam để tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày 13 tháng 5, các tỉnh phía Bắc ngày nắng, nên nhiệt độ bắt đầu tăng.
Với những ngày trước từ 3 đến 4 độ C, có nơi nhiệt độ lên tới trên 37 độ C.
Trong khi khu vực Nam Bộ thì lại giảm mưa.
Theo đó, gió mùa Tây Nam đang hoạt động yếu dần nên mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ thu hẹp.
Đến chiều và tối 13 tháng 5 chỉ còn có mưa rông diện rộng ở Nam Bộ.
Một số nơi có mưa vừa, mưa to, có nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vùng Tây Bắc Bộ nắng nóng 35 độ C, một số nơi cao hơn.
Trong khi đó, thủ đô Hà Nội và khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cao nhất.
Khoảng 31 ba mươi bốn độ C, trời oi bức về trưa và chiều, khả năng từ 16 đến 19 tháng 5.
Miền Bắc sẽ xảy ra đợt nắng nóng diện rộng, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.
Sáng ngày 13 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình xảy ra vào hồi tháng 5 năm 2000.
Trước đó tháng 1 năm 2019, trong phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hòa Bình đã tuyên án đối với 7 bị cáo liên quan đến tội.
Vô ý làm chết người và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, làm 9 bệnh nhân tử vong.
Tuy nhiên, tại phiên phúc thẩm này, do vắng mặt người bào chữa cho bị cáo Hoàng Công Lương.
Là luật sư Hoàng Văn Hướng, văn phòng luật sư Hoàng Hưng.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội có đơn xin hoãn phiên tòa.
Bên cạnh đó, những người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án như ông Nguyễn Mạnh Linh.
Bà Phạm Thị Huyền đều vắng mặt không có lý do.
Vì vậy, hội đồng xét xử quyết định hoãn phiên tòa và thời gian mở lại phiên tòa xét xử vụ án.
Dự kiến rơi vào ngày 12 tháng 6 năm 2015.
Hàng loạt giải pháp kỹ thuật sẽ được Bộ Giáo dục và Đào tạo áp dụng.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Nhưng yếu tố quyết định để không xảy ra gian lận có lẽ vẫn là con người. Các giải pháp gồm trường đại học không tham gia thi tại địa phương mình, thay đổi cách sắp xếp phòng thi, camera an ninh giám sát 24/24 giờ, thay cán bộ trực đêm tại phòng chữ đề, bài thi, bốc thăm cán bộ coi thi, bốc thăm quy luật phát đề thi, phủ băng dính lên nhãn niêm phong túi đựng bài thi, chỉ đạo trường đại học chủ trì chấm thi trắc nghiệm, quét bài thi theo từng phòng.
Toàn bộ dữ liệu chấm thi, đánh phách bài thi điện tử, khoanh vùng khu vực sửa lỗi bài thi.
Truy vết thao tác chấm thi, siết chấm thi tự luận, nâng cấp phần mềm quản lý thi.
An toàn, nghiêm túc, công bằng, chủ động phòng ngừa, phát hiện các sai phạm gian lận.
Như đã xảy ra trong kỳ thi năm 2018 là vấn đề được đặt lên hàng đầu trong công tác tổ chức thi năm 2019.
Theo quy định của chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ được triển khai trên cả nước.
Từ năm học 2020-2021, tất cả học sinh tiểu học phải được học hai buổi trên một ngày.
Với thời lượng mỗi ngày không quá 7 tiết học, mỗi tiết học không quá 35 phút.
Tuy nhiên, việc tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày đang là một thách thức lớn.
Đối với một số địa phương có tỷ lệ phòng học trên lớp thấp.
Tỷ lệ giáo viên trên lớp chưa đáp ứng được yêu cầu.
Việc này được thực hiện bắt đầu từ khối lớp 1 với mục tiêu có 100% số học sinh lớp 1.
được học hai buổi trên một ngày vào năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một

Trình ở các năm học tiếp theo, tổ chức dạy học hai buổi trên một ngày.
cho học sinh lớp 2, 3, 4 và lớp 5.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật trò chơi nhằm tuyên truyền bảo vệ môi trường cho thiếu nhi.
Với tên gọi "Tôi yêu Quy Hòa, tìm giải pháp để ngừng xả rác".
Đã được tổ chức tại bãi biển Quy Hòa thuộc thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Vào chiều ngày 12 tháng 5.
Tại đây thì các tình nguyện viên nước ngoài trực tiếp tham gia chuẩn bị.
Cũng như là hướng dẫn trẻ em chơi các trò chơi về bảo vệ môi trường. Gần 300 em thiếu nhi cùng các bậc phụ huynh đã được tham gia.
tổ chức biểu diễn nghệ thuật trò chơi nhằm tuyên truyền bảo vệ môi trường
Chương trình cũng có sự tham dự của các nhóm nhạc học sinh, sinh viên.
Người khuyết tật, người nước ngoài với thông điệp không thể dọn sạch rác.
Nếu như mọi người không có nhận thức đúng đắn về việc xả rác.
Và chưa có ý thức trách nhiệm về những hậu quả mình gây ra.
Đặc biệt hơn, chương trình có sự tham gia rất tích cực.
Của nhiều tình nguyện viên nước ngoài đang làm việc tại Quy Nhơn.
Tôi hy vọng rằng sau khi thay đổi suy nghĩ, chúng ta sẽ có thay đổi trong hành động.
Có thể sẽ mất thời gian để thay đổi, nhưng các em nhỏ hôm nay đã ý thức được trách nhiệm của mình.
Tôi nghĩ các em đã hiểu được phải luôn có trách nhiệm với tất cả các hành động của mình.
Sau chương trình, tất cả các em thiếu nhi.
Phụ huynh cùng ban tổ chức đã cùng nhau chung tay dọn dẹp bãi biển.
Giúp bãi biển Quy Hòa luôn đẹp bình dị và trong lành.
Với sự chung sức đồng lòng của cả cộng đồng.
Hy vọng trong tương lai, Quy Nhơn sẽ xây dựng thành công thương hiệu thành phố du lịch nói không với rác.
Trong phần tin tiếp theo, hơn 1,2 triệu con lợn đã chết vì dịch tả lợn châu Phi hoành hành.
Liên kết nuôi heo rừng lai hiệu quả ở Phú Yên.
Thưa quý vị, báo cáo tại hội nghị cấp bách kiểm soát dịch tả lợn châu Phi đang tái phát và lây lan rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Đến thời điểm này thì đã có tới 1,2 triệu con lợn chết và buộc phải tiêu hủy vì dịch tả lợn.
Đây là lần thứ ba Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị để tiếp tục bàn về dịch tả lợn châu Phi.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong giai đoạn đầu, tính từ đầu tháng 4 năm 2019.
Dịch chỉ phát sinh ở nhiều nơi, song lẻ tẻ, phạm vi các hộ nhỏ lẻ, số lượng lợn phải tiêu hủy ít.
Số tỉnh thành phố không tăng nhiều, chỉ tăng số lợn buộc phải tiêu hủy.
Tuy nhiên do bệnh này là bệnh truyền nhiễm rất nguy hiểm, có thể gây chết 100% số lợn mắc bệnh.
Hiện chưa có thuốc điều trị, chưa có vaccine phòng bệnh.
Tính đến ngày 12 tháng 5 năm 2019, dịch tả lợn châu Phi đã và đang xảy ra tại 2.296 xã.
204 huyện của 29 tỉnh, thành phố với tổng số lợn bị bệnh và phải tiêu hủy là 1.220.488 con.
Chiếm khoảng 4 tổng đàn lợn của cả nước.
Từ kinh nghiệm nuôi heo rừng lai nhỏ lẻ nhiều năm, thời gian gần đây.
Nhiều nông hộ, nông dân đã mạnh dạn chuyển sang chăn nuôi trang trại và tạo dựng thương hiệu heo.
Trên thị trường trong và ngoài tỉnh cho thu nhập cao.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Cách đây gần 3 năm, ông Nguyễn Ngọc Sĩ ở xã Hòa Phú, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Quyết định mở trang trại nuôi lợn rừng.
Dịp Tết Nguyên đán vừa qua, ông xuất bán hai lứa trên 100 con, lãi dòng hơn 200 triệu đồng.
Đây là giống lợn có sức đề kháng cao, sinh sản nhanh, khả năng thích nghi với môi trường sống tự nhiên tốt.
Thức ăn của lợn rừng cũng khá đơn giản, chủ yếu là chuối cây, ngô, cỏ.
Loại thức ăn mà bất cứ vùng nông thôn nào cũng có sẵn.
Từ năm 2017, xã Sơn Thành Tây đã thành lập tổ liên kết chăn nuôi lợn rừng lai.
Hoạt động khá hiệu quả.
Giúp cho nhiều hộ có cơ hội làm ăn, vươn lên làm giàu.
Đến nay tổ liên kết đã có trên 50 hộ dân tham gia, tổng đàn lên đến hàng nghìn con.
giá bán ra thị trường cũng ổn định ở mức một trăm hai mươi đồng một kg lợn hơi giúp người nuôi có thu nhập cao

Giúp người nuôi có thu nhập cao.
Tận dụng được cái nguồn thức ăn thừa từ bắp ngô, khoai rồi cây chuối, mía.
Do đó thì trong quá trình nuôi thì đem lại cái hiệu quả rất cao.
Góp phát triển kinh tế hộ gia đình để nó tạo điều kiện cho cái phát triển trong cái phong trào xây dựng nông thôn mới của xã.
Phối hợp với trạm thú y, chi cục thú y để mà về mình kiểm dịch động vật.
Trước khi mà mình xuất ra thì mình phải cấp giấy chứng nhận kiểm dịch động vật về cái để mà mình xuất đi.
Để nó không có bị ảnh hưởng về cái tình hình dịch bệnh như hiện giờ.
Để đảm bảo cái giống mình là đảm bảo là giống sạch để mà nâng cao được cái giá trị cũng như là cái giá cả.
Từ hiệu quả trên, huyện Tây Hòa đang tích cực vận động người dân tham gia các tổ liên kết.
Để hỗ trợ nhau trong sản xuất, tiêu thụ sản phẩm, tạo công ăn việc làm ổn định.
Tăng thu nhập và hướng đến việc xây dựng thương hiệu lợn rừng lai trong tương lai.
Những năm qua, vốn vay tín dụng chính sách xã hội đã trở thành một trong những động lực quan trọng.
Giúp người dân xóa đói giảm nghèo, tạo việc làm ổn định.
Vốn vay được sử dụng hiệu quả cũng giúp chất lượng tín dụng được củng cố và nâng cao.
Tại tỉnh Yên Bái, hàng nghìn hộ nghèo cận nghèo đã thoát được nghèo.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Gia đình chị Hoàng Thị Thắm là hộ nghèo thuộc diện dân tộc thiểu số.
Chị được vay tiền để nuôi trâu vỗ béo.
Năm nay, gia đình chị Thắm nuôi được 4 con trâu.
Bình quân mỗi con trâu lãi được từ 5 đến 7 triệu đồng sau khi trừ các khoản chi phí.
Từ đây gia đình chị đã thoát nghèo. Vâng, gia đình tôi được vay vốn ngân hàng chính sách ạ, và nó về bắt trâu về nuôi được đợt trước thì nuôi hai con, nhưng sau này bán đi xong mình lại lấy số lời của nó mua thêm được hai con nữa.
Kinh tế từ lúc được nhà nước cho vay vốn thì kinh tế với lại sinh hoạt gia đình cũng ổn định hơn ạ và con cái cũng được học hành ạ.
Gia đình anh Đỗ Xuân Hòa có 3 hectare đất đồi.
Anh Hòa đã mạnh dạn vay 50 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đầu tư cây giống để trồng rừng và mua phân bón.
Sau 7 năm chăm sóc, 3 hectare rừng keo sản xuất của gia đình anh Hòa sinh trưởng phát triển tốt.
Và đã cho thu hoạch, mang lại nguồn thu nhập 60 triệu đồng cho gia đình anh.
Trước này chưa có thì mình chả có tiền mình đầu tư.
Cho cái cây này, ví dụ mình mua cây về cấy thì cái giống thì nó rẻ, nó không đắt.
Nhưng mà lúc đấy là không có cho phân được, không cho phân được cho nó.
Thì là cây nó lên chậm thì năng suất nó thấp.
Nhưng mà bây giờ có đồng vốn đấy thì mình chăm sóc cho nó được tốt hơn.
Ví dụ như mình bón phân cho nó được đều đặn hơn thì nó lên cây, nó lên tốt hơn, năng suất nó cao.
Ngày xưa trồng khoảng chục năm mới được khai thác.
Nhưng bây giờ chỉ tầm 7 năm.
Tín dụng chính sách có ưu điểm là không phải thế chấp tài sản.
Điều ấy giúp nông dân.
Miền núi không vất vả trong giao dịch vay vốn.
Điều quan trọng hơn là đồng bào dân tộc đã chuyển hướng xóa nghèo.
Đã biết sử dụng đồng vốn vay ngân hàng hiệu quả.
Tập trung vào cho vay một số cái chương trình lớn.
Ví dụ như là cho vay hộ nghèo, hộ sản xuất kinh doanh khó khăn.
Hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo và một số chương trình tín dụng khác.
Đối tượng đầu tư thì chủ yếu là trồng rừng, trồng cây lâm nghiệp.
Và chăn nuôi phát triển kinh tế.
Qua đây thì chúng tôi cũng đánh giá là cái hiệu quả là rất là thiết thực.
Một số hộ đã chuyển đổi cái mô hình, cái nhận thức của mình.
Như là trồng các loại cây lâm nghiệp có giá trị kinh tế cao.
Hoặc là trồng những cây công nghiệp như cây bưởi, cây quế.
Mang lại giá trị hàng hóa lớn.
Đó là cái nhận thức thay đổi cơ bản của hộ nghèo và một số đối tượng.
Với nguồn vốn cho vay đến hết quý 1 năm 2019 đạt gần 2.900 tỷ đồng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Yên Bái.
Đã giải ngân cho hơn 84 hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo vay vốn phát triển sản xuất.
Tỷ lệ hộ nghèo có nhu cầu vay vốn được đáp ứng hơn 90%.
Góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh từ 21,97% xuống 17,68% vào năm 2015.
Với chủ đề Trường Sơn con đường huyền thoại.
Vào tối ngày 12 tháng 5, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã phối hợp với Ủy ban.
Dân tỉnh Con Tum tổ chức liên hoan tuyên truyền lưu động.
Nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh và truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Tham dự liên hoan có sự góp mặt của hơn 400 tuyên truyền viên.
Nghệ sĩ, diễn viên đến từ 14 đoàn của 14 tỉnh, thành phố.
Thu hút đông đảo tầng lớp nhân dân tham gia.
Các đội tuyên truyền mang đến liên hoan nhiều tiết mục hay và đặc sắc.
Như ca ngợi Đảng, Bác Hồ và tình yêu quê hương đất nước.
Những câu chuyện về sự hy sinh sương máu oanh liệt của quân và nhân dân ta.
Trong công cuộc giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Đây cũng là dịp để tri ân công lao và những đóng góp to lớn của quân và nhân dân ta.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cũng như tuyên truyền giáo dục cho thế hệ trẻ lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc.
Trong ngày 12 tháng 5, 98 hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam.
Hy sinh trên nước bạn Lào được cất bốc tại tỉnh Viêng Chăn.
Xây Sỏm Bun, Siêng Khoảng.
Được an táng tại nghĩa trang huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, Đảng bộ, chính quyền và các đoàn thể và nhân dân tỉnh Siêng Khoảng.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã tổ chức lễ truy điệu cầu siêu.
Cho các anh hùng liệt sĩ Việt Nam hy sinh tại Lào.
theo phong tục tập quán của người dân địa phương.
Ngày 10 tháng 5 tại tỉnh Thái Nguyên đã khai mạc triển lãm bản đồ.
Và trưng bày tư liệu Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý với khoảng 150 bản đồ tư liệu.
Và 45 tranh cổ động khổ lớn cùng không gian trình chiếu triển lãm số 3D.
Đây là những thông tin bằng chứng lịch sử pháp lý về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đông đảo sinh viên Thái Nguyên đã được giao lưu, trò chuyện với các chuyên gia.
Nhà nghiên cứu về Biển Đông của nước ta để tìm hiểu thêm thông tin liên quan đến biển đảo.
Và đặc biệt là chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Quỹ quốc tế Con đường Hòa bình và Trung tâm Xã hội Nhân văn Luật Hòa bình.
Do giáo sư tiến sĩ luật học Irina Umnova là chủ tịch, phối hợp với chính quyền.
Thành phố Pereyaslav Zalessky, Liên bang Nga và tổ chức sáng tạo phi lợi nhuận toàn cầu.
Vừa tổ chức lễ hội từ thiện hòa bình quốc tế dành cho trẻ em.
Lễ hội năm nay được tổ chức nhằm hướng tới năm chéo hữu nghị Việt Nam.
Tại Liên bang Nga và Liên bang Nga tại Việt Nam. Tham gia hoạt động có các cựu chiến binh Nga.
Các thầy cô giáo, cha mẹ, các em thiếu nhi trong thành phố, các em nhỏ ở trại trẻ mồ côi và.
Khuyết tật, học sinh trường nhạc của thành phố. Thay mặt đoàn đại biểu Việt Nam, ông Nguyễn Quốc Hùng.
Ban chấp hành Hội Văn học Nghệ thuật Việt Nam, Hội Khoa học Kỹ thuật Việt Nam tại Liên bang Nga.
Chia sẻ niềm vinh dự được tham gia ngày hội, cảm nhận tình yêu của mọi người với cuộc sống và.
Những người xung quanh. Con đường hòa bình nhắc nhở và kết nối giữa các thế hệ, giữa quá khứ và hiện.
Tại, tôn vinh các giá trị hòa bình, chỉ có tình hữu nghị giữa các dân tộc, giải quyết tranh chấp bằng.
Các giải pháp hòa bình mới là con đường hòa bình, con đường duy nhất đúng.
Trong phần tin thế giới, căng thẳng tôn giáo tái diễn tại Sri Lanka.
Thượng đỉnh Mỹ Trung Quốc có thể diễn ra vào tháng 6.
Thưa quý vị, ngày 12 tháng 5, hàng chục người đã ném đá vào các thánh đường và cửa hàng của người.
Hồi giáo tại một thị trấn duyên hải miền Tây Sri Lanka, buộc cảnh sát bắn súng chỉ thiên và áp.
Đặt lệnh giới nghiêm tại đây. Đáng chú ý, nguyên nhân của vụ bạo động được cho rằng bắt nguồn từ.
Một tranh cãi trên mạng xã hội Facebook. Cảnh sát cho hay bạo lực xảy ra sau khi.
Một cư dân hiểu lầm nội dung của một bình luận trên trang mạng Facebook là đe dọa nhằm vào tín đồ Cơ đốc tại đây.
Cảnh sát cũng đã bắt giữ đối tượng nam giới là người Hồi giáo đăng lời bình luận này.
Theo người dân sở tại, một thánh đường Hồi giáo đã bị hư hại nghiêm trọng. Cảnh sát đã quyết định áp.
Đặt lệnh giới nghiêm tại Chilo đến sáng hôm nay theo giờ địa phương nhằm ngăn chặn bất ổn lan sang.
Những khu vực khác. Đây là vụ bạo lực tôn giáo mới nhất sau loạt vụ tấn công khủng bố nhằm vào.
Một loạt nhà thờ Công giáo trong ngày lễ Phục sinh hồi tháng trước tại Sri Lanka khiến 258 người.
Thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương. Liên quan đến căng thẳng thương mại Mỹ-Trung.
Cố vấn kinh tế Nhà Trắng Larry Kudlow cho biết, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung.
Quốc Tập Cận Bình có khả năng sẽ gặp mặt bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra tại Nhật Bản.
Vào cuối tháng 6 tới. Cố vấn kinh tế Nhà Trắng khẳng định thời gian qua Bắc Kinh đã rút lại nhiều.
Cam kết trong thỏa thuận thương mại dự kiến và giờ đây là thời điểm thích hợp để bảo đảm rằng.
Nước này sẽ biến những thay đổi đã cam kết thành luật. Hôm 10 tháng 5,
Mỹ đã chính thức áp đặt mức thuế mới từ 10% lên 25% đối với lượng hàng hóa trị giá 200 tỷ đô la nhập khẩu từ.
Trung Quốc. Ngoài ra, chính quyền Mỹ cũng tuyên bố sẽ xúc tiến việc áp thuế mới đối với lượng hàng.
Hóa trị giá 325 tỷ đô la còn lại từ Trung Quốc nếu hai bên không thể đạt được thỏa thuận thương mại.
Sau nhiều tháng đàm phán, Pakistan và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã nhất trí về một gói.
Cứu trợ trị giá là 6 tỷ đô la Mỹ trong 3 năm dành cho quốc gia Trung Nam Á này.
Theo cố vấn tài chính của Thủ tướng Pakistan, hai bên đã đạt được gói cứu trợ này tại vòng đàm.
Phán cuối cùng diễn ra ở Islamabad cùng ngày. Ngoài ra, Ngân hàng Thế giới WB và Ngân hàng
Phát triển châu Á ADB cũng sẽ cung cấp thêm 2 đến 3 tỷ đô la cho Islamabad. Đây là gói cứu trợ.
Thứ 22 trong lịch sử của IMF dành cho Pakistan, trong bối cảnh nước này đang tìm cách chống đỡ.
Nguy cơ xảy ra một cuộc khủng hoảng mất khả năng thu chi do nền kinh tế chao đảo bởi tăng trưởng thấp. करती है, बैंक जर्मनी का भी करता है। अभी आप देखते हैं, bank of England भी करता है।
Lạm phát tăng cao và núi nợ công.
Chi công của Pakistan là 12 tỷ đô la và không có khả năng chi trả.
Ấn Độ hiện đã hoàn thành gần 90% cuộc bầu cử Hạ viện 2019. Ủy ban bầu cử Ấn Độ cho biết là đã.
Có gần 63,5% cử tri tham gia bỏ phiếu trong giai đoạn 6 bầu cử Hạ viện diễn ra vào ngày 12 tháng 5.
Theo Ủy ban bầu cử Ấn Độ, đây là số liệu tạm tính đến 21 giờ tối ngày 12 tháng 5 và có thể.
Tăng lên sau khi thống kê đầy đủ.
tỷ lệ bỏ phiếu cao nhất gần hai mươi trong lịch sử của pakistan
Tây Bengal với hơn 80% cử tri, trong khi chỉ hơn 59% cử tri tại bang.
Bihar thực hiện quyền bỏ phiếu của mình. Con số này tại vùng thủ đô Delhi là hơn 60.
Ủy ban bầu cử Ấn Độ đã bày tỏ thất vọng về việc tỷ lệ bỏ phiếu thấp.
bất chấp việc cơ quan này đã tăng cường nỗ lực thu hút cử tri đến các điểm bỏ phiếu.
Bầu cử Hạ viện giai đoạn 6 diễn ra tại 59 khu vực bầu cử ở 6 bang của Ấn Độ.
Trong đó có vùng thủ đô New Delhi. Giai đoạn cuối sẽ diễn ra vào ngày 19 tháng 5 tới tại.
59 đơn vị bầu cử và kết quả sẽ được công bố vào ngày 23 tháng 5.
Một đám cháy rừng xảy ra tại tỉnh Vân Nam, Tây Nam Trung Quốc đã lan rộng trong.
Ngày 12 tháng 5 do gió lớn và nền nhiệt cao. Vì lý do an toàn, nhà chức trách sở tại hiện.
Chỉ có thể sử dụng máy bay trực thăng để phun nước nhằm dập tắt đám cháy tại một ngọn núi.
Thuộc huyện Vĩnh Bình, châu tự trị dân tộc Bạch Đại Lý. Nhà chức trách khẳng định sẽ triển khai.
Lính cứu hỏa trên mặt đất nếu điều kiện cho phép.
Cho đến nay, hơn 460 lính cứu hỏa đã được huy động đến hiện trường đám cháy.
hiện lan rộng gần 4 km trong sáng ngày 12 tháng 5. Theo kết quả điều tra sơ bộ cho thấy.
Đám cháy đã xảy ra sau khi một số dân làng đã đốt lá tre gần cánh đồng.
Đến nay các thủ phạm đã ra đầu thú cảnh sát.
An ninh của Israel hiện đang được thắt chặt nhằm chuẩn bị cho tuần chung kết cuộc thi âm nhạc nổi.
Tiếng nhất châu Âu Eurovision 2019. Động thái trên được đưa ra sau khi có nhiều quan ngại cho rằng.
Cuộc thi âm nhạc này có thể bị gián đoạn bởi tình trạng xung đột bạo lực giữa người Israel và.
Palestine tại dải Gaza. Đông đảo cảnh sát đã được triển khai tại thành phố trong khi lực lượng tuần.
Duyên cũng tăng cường tuần tra. Theo kế hoạch, vòng bán kết và chung kết cuộc thi Eurovision.
Sẽ diễn ra tại Tel Aviv từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 5 tới. Bên cạnh đó, nhà chức trách Israel.
Cũng đã phát hiện các ứng dụng phần mềm chạy các tác vụ tự động hóa trên mạng và các tài khoản Twitter.
Giả mạo, kêu gọi tẩy chay cuộc thi Eurovision lần thứ 6.
Năm ngoái, nữ ca sĩ nổi tiếng Israel là Netta Barzilai đã giành ngôi vị quán quân trong cuộc.
Thi Eurovision 2018 với ca khúc Toy. Đây là chiến thắng thứ tư cho Israel trong lịch sử.
Eurovision và giúp quốc gia Do Thái giành quyền đăng cai Eurovision.
Thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.